Phòng Cảnh sát môi trường phối hợp với Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Bắc Kạn.
Đội quản lý thị trường số 3 của quản lý thị trường tỉnh cho biết vừa phát hiện và bắt giữ hai xe ô tô.
Thu giữ nhiều loại hàng hóa là mỹ phẩm, thực phẩm, thuốc tân dược không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tại km 150 400 thuộc địa phận phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Cạn, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra xe ô tô.
Do ông Nguyễn Văn Bình điều khiển.
Qua kiểm tra đã phát hiện trên xe có chở 144 tuyếp mỹ phẩm, 200 hộp Medica Antive và 16 hộp nước yến xào.
Hai thùng bánh chữ nước ngoài, 5 kg xúc xích, 50 hộp thuốc tân dược anaferon.
Tiếp đó cũng tại địa phận phường Xuất Hóa, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra xe ô tô do ông Vũ Đình Tiến điều khiển.
Thì phát hiện một bao tải dứa bên trong có chứa 123 kg móng giò.
Tại thời điểm kiểm tra, hai lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
lực lượng chức năng đã tạo ra một bài hỏi
Toàn bộ số hàng nêu trên để tiếp tục xác minh làm rõ.